Thưa quý vị và các bạn, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông mới kết thúc.
Tuy nhiên, nhiều trường đại học tuyển sinh không chỉ dựa vào kết quả của kỳ thi này.
Với mong muốn tuyển được những thí sinh có độ phân hóa cao.
Nhiều trường đại học đã tăng chỉ tiêu tuyển sinh cho phương thức đánh giá tư duy.
Và ngày hôm nay, kỳ thi đánh giá tư duy để xét tuyển vào 20 trường đại học.
Đã diễn ra trên 5 tỉnh thành phố trong cả nước.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại điểm thi trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Với một ngành thi, các thí sinh sẽ tham gia hai phần thi.
Buổi sáng, các thí sinh sẽ làm bài thi bắt buộc.
Buổi chiều thi môn tự chọn.
Bài thi đánh giá tư duy sẽ được thi trên giấy.
Các câu hỏi là trắc nghiệm và trả lời trên phiếu như thi trung học phổ thông.
Riêng môn toán và tiếng Anh có một phần tự luận để đánh giá cách tư duy.
Và khả năng trình bày của các thí sinh.
Nhìn chung, các thí sinh đánh giá đề thi có phần khó hơn.
Đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo em thấy thì đề thi này.
Khó hơn đề thi trung học phổ thông.
Với cả là đề toán thì cũng đối với em thì nó hơi khó.
Và đề đọc hiểu thì nó dài, dài hơn và em cũng không làm kịp hết đề đọc hiểu.
Kết quả của kỳ thi này không chỉ xét tuyển vào Đại học Bách khoa Hà Nội.
Mà còn 20 trường đại học khác, trong đó chủ yếu là các trường tốt trên.
Vì thế, kỳ thi đánh giá tư duy đã thu hút sự tham gia của đông đảo thí sinh.
Trong bối cảnh nhiều trường xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp giảm.
Chính vì thế, việc tham gia đánh giá tư duy sẽ tăng cơ hội đỗ cho thí sinh.
Cũng chính vì thế, việc ra đề thi cũng đã được trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Cân nhắc độ phân hóa cao.
Phần các câu hỏi trong phần vận dụng cao sẽ khá kén thí sinh.
Đặc biệt những em thật sự xuất sắc thì sẽ làm được bài đó.
Và thứ hai là việc thiết kế bài thi theo hướng là có một nội dung đọc hiểu.
Cũng rất là quan trọng để giúp cho thí sinh.
Để phân loại được thí sinh có khả năng hiểu ngôn ngữ tiếng Việt.
Đặc biệt trong cái lĩnh vực về kỹ thuật công nghệ. Theo dự kiến, ngày 24 tháng 7, kết quả của kỳ đánh giá tư duy này.
Sẽ được Đại học Bách khoa Hà Nội công bố.
Cùng với lịch công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh để có so sánh.
Cân nhắc trong quá trình đăng ký xét tuyển đại học.
Từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 20 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất